Kính chào quý vị và các bạn, vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, tham mưu trưởng quân đội Israel Herzi Halevi đã phê duyệt kế hoạch tấn công trên bộ nhằm vào thành phố Rafah nằm ở miền nam Gaza.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh các nhà hòa giải quốc tế đang nỗ lực giúp Israel và Hamas đạt được một thỏa thuận ngừng bắn.
Kế hoạch tấn công trên bộ ở Rafah đã được phê duyệt trong cuộc gặp giữa ông Halevi với tư lệnh Bộ Chỉ huy miền Nam Yaron Finkelman và các chỉ huy sư đoàn, lữ đoàn khác của Israel.
Song chi tiết cuộc gặp cũng như kế hoạch tấn công Rafah không được tiết lộ.
Hiện chính trường Israel đang chia rẽ về kế hoạch tấn công Rafah.
Một số bộ trưởng của nước này đe dọa rút khỏi chính phủ liên minh nếu Thủ tướng Benjamin Netanyahu đồng ý với một thỏa thuận giải phóng con tin thay vì chiến dịch quân sự nhằm vào thành phố Rafah.
Tuy nhiên, các nghị sĩ theo đường lối trung tả lại có quan điểm ngược lại khi họ muốn chính phủ đạt được thỏa thuận về vấn đề con tin.
Trước đó ngày 25 tháng 4, Thủ tướng Israel đã phê duyệt kế hoạch triển khai chiến dịch trên bộ ở Rafah, nhưng.